Từ 12 h ngày 10 tháng 7, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai quyết định tạm đình chỉ hoạt động.
Thêm 5 chợ truyền thống trên địa bàn, nâng tổng số chợ tạm thời bị đình chỉ hoạt động.
Tại địa phương lên 8 chợ.
Cụ thể, các chợ tạm đình chỉ hoạt động bao gồm chợ Biên Hòa, chợ Tân Phong, chợ Tân Hiệp.
Chợ Sặt và chợ Tân Mai.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Biên Hòa Nguyễn Hữu Nguyên, thì việc tạm đình chỉ hoạt động.
Các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố thời điểm này là rất cần thiết.
Vì tình hình dịch đang diễn biến khá phức tạp trong mấy ngày gần đây.
Đặc biệt là tại các chợ trên địa bàn thành phố.
Việc tiếp xúc và di chuyển tại các khu vực chợ trên là rất phức tạp.
Gây khó khăn trong công tác điều tra dịch tễ.
Dự báo thời gian tới sẽ tiếp tục phát sinh các trường hợp dương tính và số lượng F1, F2 tăng cao.
Trong ngày 10 tháng 7, lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm 1.500 tiểu thương.
Tại một số chợ trên địa bàn thành phố Biên Hòa và đã ghi nhận nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2. Trước đó, từ tối ngày 9 tháng 7, đã có 3 chợ tại thành phố Biên Hòa cũng đã bị phong.
Để truy vết các trường hợp liên quan đến các ca nhiễm covid mười chín gồm chợ Tân Biên, Phước Tân và chợ Hóa An.
Riêng trong tối ngày 9 tháng 7 đã có 8 trường hợp dương tính SARS-CoV-2 được phát hiện tại chợ Hóa An.